Thông tin thêm về vụ gian lận xăng dầu xảy ra tại hai cây xăng tại đường Trần Khát Chân.
Quận Hai Bà Trưng và Yên Viên, huyện Gia Lâm, Hà Nội. Tối qua, cơ quan điều tra công an.
Thành phố Hà Nội đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp 8 đối tượng có liên quan trong vụ án về hành vi.
Lừa dối khách hàng. Trước đó, cơ quan điều tra đã tiếp nhận hồ sơ và ra quyết định khởi tố vụ án.
Về tội danh nêu trên, trong 8 đối tượng bị bắt khẩn cấp để phục vụ công tác điều tra.
Có hai cửa hàng trưởng của hai cây xăng nêu trên là bà Nguyễn Thị Hồng Hạnh và ông Trần Thanh Trình.
Cùng 6 nhân viên cây xăng Trần Khát Chân. Trước đó, như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin.
Ngày 24 tháng 12, đội quản lý thị trường số 14 phối hợp với phòng an ninh kinh tế công an.
Thành phố Hà Nội kiểm tra ba cửa hàng xăng dầu thuộc công ty cổ phần xăng dầu chất đốt Hà Nội.
Phát hiện hai trong số ba cửa hàng có gắn chip và bảng mạch điện tử vào cột bơm xăng nhằm làm.
Sai lệch bộ đếm để lấy tiền của khách hàng. Tại cuộc họp do Bộ Công Thương tổ chức vào sáng.
Ngày hôm qua, các cơ quan chức năng đều đưa ra các ý kiến cho rằng sai phạm của hai cây xăng này.
Có dấu hiệu vi phạm hình sự. Khu vực xung quanh hai cây xăng vi phạm có nhiều cây xăng đảm bảo nhu cầu.
Phục vụ xăng dầu của người dân. Do đó, Giám đốc Sở Công Thương Hà Nội đã đề nghị tạm ngừng.
Hoạt động của hai cây xăng vi phạm để tiến hành điều tra làm rõ, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.